Công đoàn. Tham dự đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và 1.100 đại biểu chính thức đại diện cho hơn 11 triệu đoàn viên công đoàn trong cả nước.
Với tinh thần đổi mới, dân chủ, đoàn kết, phát triển, Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam với nhiều trọng tâm trong hoạt động, đột phá trong công tác phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn cơ sở.
Nhiệm kỳ qua đã có nhiều yếu tố tác động không thuận lợi, đặc biệt là ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Song các cấp công đoàn đã chủ động đổi mới và nâng cao chất lượng tham gia xây dựng chính sách pháp luật liên quan đến người lao động.
Trong đó, chương trình 1 triệu sáng kiến, nỗ lực vượt khó, sáng tạo quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19 đã thu hút trên 830.000 công nhân viên chức lao động tham gia.
Đóng góp hơn 2 triệu sáng kiến, làm lợi hơn 33.000 tỷ đồng, triển khai nhiều giải pháp nâng cao chất lượng tổ chức công đoàn, qua đó kết nạp hơn 4,4 triệu đoàn viên, thành lập hơn 24.000 công đoàn cơ sở.
Trên cơ sở đó, cụ thể hóa chiến lược phát triển Công đoàn Việt Nam theo nghị quyết số 02 của Bộ Chính trị về đổi mới tổ chức và hoạt động của Công đoàn Việt Nam trong tình hình mới.
Biểu dương những nỗ lực thành tích của phong trào công nhân, hoạt động công đoàn cả nước trong nhiệm kỳ qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Trải qua hơn 94 năm xây dựng phát triển, Công đoàn Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh.
Trong giai đoạn đất nước đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế, vai trò, vị thế của tổ chức công đoàn càng được khẳng định hơn bao giờ hết.
Hơn lúc nào hết, công nhân lao động và tổ chức công đoàn nước ta cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn nữa về vị trí, vai trò và sứ mệnh lịch sử của mình để chung tay xây dựng công đoàn Việt Nam ngày càng vững mạnh toàn diện.
Xứng đáng là một tổ chức đại diện lớn nhất, là trung tâm tập hợp đoàn kết giai cấp công nhân và người lao động cả nước, là lực lượng tiên phong trong thực hiện nhiệm vụ phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Tổng Bí thư đề nghị trong chỉ đạo triển khai hoạt động công đoàn cần nhận thức sâu sắc, quán triệt đầy đủ.
Công đoàn Việt Nam vừa là tổ chức chính trị xã hội, vừa là tổ chức đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động và hoạt động của công đoàn.
Đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện tuyệt đối của Đảng, các cấp công đoàn cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ hơn nữa mô hình tổ chức, nội dung và phương thức hoạt động công đoàn để phù hợp với cơ cấu lao động, loại hình doanh nghiệp. Cần quan tâm nghiên cứu xây dựng các.

công đoàn việt nam vừa là tổ chức chính trị xã hội vừa là tổ chức đại diện chăm lo bảo vệ quyền loại hình doanh nghiệp
Tổng Bí thư cũng đề nghị các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền đoàn thể tiếp tục tăng cường hoạt động của công đoàn các cấp, tạo mọi điều kiện để công đoàn hoạt động, nhất là hỗ trợ chăm lo, bảo đảm phúc lợi xã hội cho người lao động.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu công tác cán bộ công đoàn cần đổi mới mạnh mẽ hơn nữa, xây dựng mô hình tổ chức công đoàn theo hướng mở, linh hoạt, năng động, quan tâm thí điểm một số mô hình mới để thu hút tập hợp đoàn viên người lao động, góp phần xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam ngày càng lớn mạnh, hiện đại.
Tổng Bí thư tin tưởng nhiệm kỳ 2023-2028 với mục tiêu hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, tổ chức công đoàn và phong trào công nhân lao động Việt Nam sẽ có bước phát triển mới, Trong quá trình tổ chức hoạt động, công đoàn phải phát huy quyền làm chủ của người lao động, hướng tới mục tiêu xây dựng quan hệ lao động hài ngày thành lập Công đoàn Việt Nam. góp phần thực hiện sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân với đất nước và dân tộc, xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, dân chủ, công bằng và văn minh.
Ngày hôm nay tại Vườn Quốc gia Ba Vì, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Bộ Công an phối hợp với Vườn Quốc gia Ba Vì.
Tổ chức lễ phát động thực hiện đề án tăng cường phòng chống tội phạm về đa dạng sinh học năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình được tổ chức nhằm tuyên truyền phổ biến pháp luật về bảo vệ môi trường, bảo vệ đa dạng sinh học, đặc biệt là việc thực hiện có hiệu quả chiến lược quốc gia về đa dạng sinh học đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, ý thức trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân trong việc chấp hành pháp luật về đa dạng sinh học. Cùng hàng trăm loài quý hiếm.
Tại buổi lễ, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường và Vườn Quốc gia Ba Vì đã ký kết phối hợp bảo vệ môi trường, bảo vệ đa dạng sinh học giai đoạn.
Trong khuôn khổ lễ phát động, đại diện lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã trao tặng thiết bị bảo vệ môi trường cho đại diện Ủy ban Nhân dân xã Tản Lĩnh cùng Vườn Quốc gia Ba Vì, trao quà cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn và các em học sinh nghèo vượt khó, đồng thời tổ chức chương trình ra quân làm sạch, thu gom rác thải tại một số địa điểm trên địa bàn huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đang tạm giữ đối tượng Vũ Đức Bình, trú tại xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ để điều tra về hành vi dùng mũ bảo hiểm tấn công làm một cán bộ công an đang làm nhiệm vụ bị thương.
Vào tối ngày 29 tháng 11, tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391 và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng này không chấp hành và có hành vi dùng mũ bảo hiểm xe máy tấn công khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt. Qua kiểm tra xác định đối tượng có nồng độ cồn trong hơi thở ở mức cao nhất.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cũng vừa truy xét và bắt giữ thành công hai đối tượng chuyên thực hiện hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Hai đối tượng này đều 18 tuổi gồm Hoàng Anh Tài chú tại.
Hải Châu và Lý Duy Quốc, chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 11, Tài và Quốc nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Cả hai bàn bạc chở nhau qua phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ đến một quán nhậu trên đường 29 tháng 3.
Khi thấy lưới bảo vệ của quán không khóa và xe máy cắm sẵn chìa khóa, hai đối tượng đã trộm xe máy.
Quá trình cất giấu xe chờ đem đi tiêu thụ, cả hai bị phát hiện.
Tại cơ quan công an, Tài và Quốc thừa nhận trước đó cũng thực hiện trót lọt một vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn phường Hòa Thọ Đông.
Hiện vụ việc đang được hoàn tất hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết vào tháng 11 năm 2023, tính từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 14 tháng 11.
Toàn quốc xảy ra 1.950 vụ tai nạn giao thông, làm chết 885 người và bị thương 1.515 người.
So với tháng 11 năm 2022, giảm 136 vụ, 6,52%, giảm 287 người chết, 24,49% và tăng 77 người bị thương, 5,.
Trong đó đường bộ xảy ra 1.942 vụ tai nạn giao thông, làm chết 879 người, bị thương 1.515 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ làm chết 4 người, không có người bị thương.
Đường thủy xảy ra 4 vụ làm chết 2 người, không có người bị thương.
Như vậy, trong 11 tháng năm 2023, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 cho đến ngày 14 tháng 11 năm 2023.
Cả nước xảy ra 11.776 vụ tai nạn giao thông, làm chết 6.381 người, bị thương 8.488 người.
Tuy tăng 342 vụ, tăng 854 người bị thương so với cùng kỳ năm 2022, thế nhưng đã giảm 145 người chết.
Thưa quý vị, hưởng ứng các hoạt động kỷ niệm Ngày Quốc tế tình nguyện mùng 5 tháng 12.
Vào sáng ngày hôm nay, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Trung tâm Tình nguyện Quốc gia.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tp Hà Nội, Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội.
Và các đơn vị tổ chức ngày hội hiến máu trái tim tình nguyện năm hai nghìn hai mươi.
Được diễn ra trong 2 ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 12 tại Bảo tàng Hà Nội.
Ngày hội hiến máu mong muốn truyền đi thông điệp chung tay hiến máu cứu người.
Ngay từ sáng sớm, hàng nghìn tình nguyện viên trẻ tuổi đã vượt qua những khó khăn của thời tiết.
Thể hiện tinh thần nhân văn sâu sắc cùng sẻ chia hiến máu cứu người.
Vận động thực hiện các hoạt động tình nguyện khác như chương trình tình nguyện mùa đông 2019.
Bảo vệ môi trường, phòng chống HIV AIDS.
Tôi hiện tại đang là sinh viên năm thứ 6 của Học viện Quân y ạ.
Lần này tham gia hiến máu là cũng khoảng gần thứ 18, 19 gì đấy rồi, tôi không nhớ rõ chính xác được.
Trong ngành y thì mình hiểu mỗi lần đi thay máu coi như là mình sẽ.
Thay máu mới của cơ thể mình sẽ có thể thải được những cái chất độc ở trong cơ thể mình ra.
Mà cái gọi là cái gan ấy nó không thải kịp đấy, kích thích tủy xương sinh ra những máu mới.
Em thì bản thân em cũng đã đi hiến máu khoảng 2 lần rồi.
Và em thấy là em mặc dù em là một người khá là sợ nhìn thấy máu.
Nhưng mà sau khi em thấy tất cả mọi người đều hiến máu được ấy.
Và có những cái phần quà cũng khá là đấy, cho nên là em nghĩ là em khá là thích cái việc lên hình mẫu.
Hầu hết các sinh viên tình nguyện đều nghĩ rằng hoạt động tình nguyện không chỉ chờ đến ngày quốc tế tình nguyện mới thực hiện.
Mà người trẻ cần duy trì thường xuyên, bất kể khi nào có cơ hội, miễn là công việc đó có ích cho cộng đồng.
Với bản thân em thì sẽ tuyên truyền chủ yếu cho bạn bè xung quanh mình, cùng lớp và cùng trường.
Còn ngoài ra thì chúng em sẽ có những buổi đi tuyên truyền tập trung khoảng 40 đến 50 bạn một ca tuyên truyền.
Và sẽ đi tuyên truyền trong khoảng 30 đến 45 phút ở.
Các trường đại học trực thuộc khu vực cũng như là các đơn vị khác, các bạn ấy cũng làm như thế.
Ngày hội năm nay đạt mục tiêu tiếp nhận tối thiểu 2.500 đơn vị máu, góp phần cùng với các chương trình hiến máu khác.
Để chuẩn bị lượng máu dự trữ cho dịp cuối năm và dịp Tết Dương lịch.
Hiện nay, nhu cầu nhóm máu O vẫn rất cao so với các nhóm khác.
Ban tổ chức cũng mong muốn người dân có nhóm máu O nếu đủ sức khỏe sẽ tham gia hiến máu ngay trong thời gian này.
Có thể nói rằng chương trình Trái tim tình nguyện là một chương trình hiến máu lớn.
Vận động được rất nhiều, đặc biệt là các bạn trẻ tham gia hoạt động và tham gia hiến máu tình nguyện.
Và đây cũng chính là xây dựng cái lực lượng nòng cốt cho hoạt động tương lai.
Vì chính các bạn là những người hiến máu lần đầu, lần hai và các bạn sẽ trở thành người hiến máu thường xuyên, hiến máu nhắc lại.
Và đặc biệt nữa, đối với hội máu thì đây cũng là lực lượng để tiếp tục xây dựng cái lực lượng cộng tác viên, tình nguyện viên cho cái hoạt động phong trào hiến máu.
Không chỉ ở Hà Nội mà cho cả nước trong những năm tới.
Để mà chúng ta có một cái phong trào, cái hoạt động hiến máu bền vững.
Trải qua 14 kỳ tổ chức, chương trình Trái tim tình nguyện thực sự là ngày Tết của những người làm công tác tình nguyện.
Và cầu nối của hàng vạn tấm lòng nhân ái, sẵn sàng sẻ chia giọt máu quý giá dành tặng cho những người bệnh cần máu.
Ngày hội đã trở thành nơi gặp gỡ, giao lưu và tôn vinh những người làm công tác tình nguyện.